Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế.
Y tế bộ ngành về việc chuẩn bị tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo Bộ Y tế, để chuẩn bị triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ năm dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn quản lý.
Các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế và các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Y tế bộ, ngành.
Thực hiện nghiêm túc hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn số 8938 bitdp.
Hướng dẫn quy trình xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Và công văn số 9438 it cntt hướng dẫn quy trình xác thực thông tin người dân.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19, tăng cường công tác phối hợp.
Giữa ngành y tế cơ sở và lực lượng công an cơ sở trong việc xác minh, xác thực.
Thông tin công dân khi thực hiện tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tăng cường truyền thông hướng dẫn người sử dụng chức năng phản ánh thông tin tiêm chủng.
Trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín tại địa chỉ tiêmchungcovid19gov.vn.
Trong trường hợp sai sót thông tin tiêm chủng vaccine phòng covid 19.
Đồng thời, các cơ sở tiêm chủng phải thực hiện ký số ngay trong ngày để cập nhật lên hệ thống.
Cục Y tế Dự phòng tiến hành ký số tập trung để cấp hộ chiếu vaccine.
trẻ từ năm đến mười hai năm
Đến dưới 12 tuổi cũng sẽ được cấp hộ chiếu vaccine như đối tượng tiêm chủng vaccine phòng covid 19 khác.
Hộ chiếu vaccine được cung cấp thông qua ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Ứng dụng pc covid đối với người dân không sử dụng hai ứng dụng trên.
Có thể tra trên trang web của Bộ Y tế bằng cách nhập thông tin.
Họ tên, ngày sinh, giới tính, căn cước công dân hoặc mã định danh.
Ngày tiêm gần nhất, sau đó khai báo email cá nhân để nhận hộ chiếu.
Người dân có thể in hộ chiếu ra giấy để sử dụng.
Học trực tuyến kéo dài.
Cuộc sống có lắm xáo trộn, khó khăn, khiến nhiều học sinh rơi vào trạng thái lo âu buồn chán.
Nếu không được chia sẻ hỗ trợ kịp thời thì có thể dẫn đến những hệ lụy khó lường về tâm sinh lý.
Đây là chia sẻ của thạc sĩ Đỗ Đình Đào.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thọ, quận 4, tp hcm.
Khi đề cập đến những nguy cơ tiềm ẩn về đời sống tâm lý của học sinh trong thời gian vừa qua.
Chị Nguyễn Thị Thiên Nga, ngụ phường 7 quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết.
Chị có hai con học lớp 6 tại trường trung học cơ sở Quang Trung, quận Gò Vấp.
Sau Tết, khi học sinh lớp 6 được đi học trở lại sau hơn một kỳ học trực tuyến tại nhà.
Hai con gái sinh đôi cùng học một lớp, nhưng khi đi học lại được một hai bữa.
Thì cô chị nhất quyết không chịu đến trường nữa, dành thời gian chở con đi chơi riêng, mẹ con tâm sự với nhau.
Cô bé mới cho biết là có cảm giác hoang mang lo lắng khi không theo kịp bài học.
Bị sốc vì chuyển đổi từ việc học trực tuyến qua học trực tiếp.
Cũng thời gian đó, khi vừa đi học lại là các con bước vào đợt kiểm tra học kỳ 1.
Điều này đã khiến cô bé gặp áp lực, lo lắng vì sợ điểm kém, không làm được bài.
Áp lực điểm số kết quả học hành, áp lực trước mỗi đợt thi.
Và thỉnh thoảng có những mâu thuẫn bạn bè thầy cô cũng khiến học sinh mệt mỏi.
Dù cha mẹ không đặt quá nhiều mục tiêu, nhưng khi đi học, từ mỗi học sinh đã có áp lực riêng.
Khách quan từ việc học và cuộc sống hàng ngày.
Bà Nguyễn Thu Anh, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Tất Thành, trường Đại học.
Sư phạm Hà Nội cho biết những lo lắng khi chứng kiến những tác động tiêu cực.
Của dịch bệnh COVID-19 đối với học sinh và giáo viên của trường bà.
Từ đợt dịch đầu tiên năm 2020, khi hết giãn cách xã hội, học sinh trở lại trường.
Bà đã nhận thấy sự tương tác giao tiếp của các em với thầy cô, bạn bè.
Trong các hoạt động chung của nhà trường đều bị ảnh hưởng rất nhiều.
Bà Thu Anh cũng cho rằng ngày càng nhiều người quan tâm sức khỏe, thể chất.
Nhưng chưa quan tâm sức khỏe tâm thần.
Bà nêu ví dụ có trường hợp một phụ huynh có con phải đi khám tâm thần.
Ở Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Bác sĩ yêu cầu nhập viện điều trị ít nhất 10 ngày thì ông bố tỏ ra không tin.
Và cho rằng con mình nó giả vờ đấy, nó vẫn ăn mỗi bữa hai bát cơm.
Vẫn vào mạng xem TV bình thường, chỉ khi học thì mới kêu mệt.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Nêu con số của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, 14% trẻ em trên toàn cầu đang bị.
Tâm thần, trầm cảm, lo âu, tự vẫn đứng hàng thứ tư trong các nguyên nhân tử vong của trẻ em.
Trẻ em đang có khá nhiều áp lực, trong đó áp lực học tập là lớn nhất.
Sau đó là áp lực gia đình, các vấn đề về tác động của xã hội.
Đại diện vụ gia đình, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng cho rằng.
Việc có hơn 60% trẻ em gọi đến Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em nói đang bị áp lực học hành.
Nói bị bạo lực gia đình, hơn 30% nói bố mẹ không quan tâm.
Cho thấy cần có chương riêng về bảo vệ trẻ em trong gia đình khi sửa luật hôn nhân và gia đình sắp tới.
Như vậy, liên quan đến sức khỏe tâm thần của trẻ em, ưu tiên số 1 là phải phòng ngừa thay vì điều trị.
Thứ hai là phải phát hiện, can thiệp sớm thì hiệu quả hơn.
Việc phát hiện sớm, can thiệp sớm các dấu hiệu sức khỏe tâm thần của trẻ em có vấn đề.
Không ai khác chính là cha mẹ các em, sau đó là giáo viên rồi mới đến cộng đồng.
Người phát hiện sớm là người có thể can thiệp tốt nhất.
Còn khi đến cơ sở y tế khám chữa bệnh đã là giai đoạn sau.
Báo cáo tại phiên họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 sáng mùng 9 tháng 4.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, cuối tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã ban hành kế hoạch kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch.
Mục tiêu là giảm và kiểm soát được ca nhiễm mới, tăng cường năng lực dự phòng, chẩn đoán điều trị bệnh COVID-19.
Ba tình huống dịch bệnh có thể xảy ra gồm.
Chủng virus tiếp tục tiến hóa nhưng cộng đồng đã có miễn dịch nên số ca nặng và tử vong giảm.
Xuất hiện biến chủng mới ít nghiêm trọng hơn, không cần tiêm nhắc lại hoặc phát triển vaccine mới.
Xuất hiện biến chủng mới có khả năng giảm hiệu quả của vaccine hoặc miễn dịch.
Cần phát triển vaccine mới hoặc tiêm tăng cường trên diện rộng.
Ngoài việc xây dựng kế hoạch phòng chống theo hướng dẫn của WHO.
Bộ Y tế còn cho biết thời gian tới sẽ cập nhật quy định về thời gian cách ly F0, F1 theo hướng dẫn.
Bắt buộc cách ly tại nhà với F1.
Trừ trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Covid-19 là bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Các bệnh đặc biệt nguy hiểm có khả năng lây truyền rất nhanh.
Phát tán rộng và tỷ lệ tử vong cao hoặc chưa rõ tác nhân gây bệnh.
Ngày 17 tháng 3, Chính phủ ban hành nghị quyết chủ trương sẽ nghiên cứu căn cứ tình hình dịch.
Để chuyển biện pháp phòng chống COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang nhóm B.
Các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có khả năng lây truyền nhanh và có thể gây tử vong.
Thời gian vừa qua, Thủ tướng đã nhiều lần nhắc lại Việt Nam sẽ tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Tiến tới bình thường hóa với dịch bệnh, xem Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tại cuộc họp 3 tuần qua, số ca nhiễm giảm từng ngày.
Từ 150.000 ca mỗi ngày xuống 50.000 ca. Số ca nhiễm tăng nhiều ở nhóm chưa tiêm vaccine.
Ca nặng và tử vong đều giảm, tỷ lệ ca tử vong, ca nhiễm giảm từ 0,13% tháng trước xuống còn 0,03% vào tháng này.
Mặc dù tình hình dịch bệnh trong nước đã có nhiều tín hiệu tích cực.
Như trên, song những nguy cơ từ khả năng tiến hóa còn nhiều bí ẩn của Covid-19 yêu cầu chúng ta không được chủ quan lơ là phòng bệnh.
Do đó, nỗ lực bám sát tình hình, dự báo chuẩn bị sẵn sàng cho các tình huống tiếp theo.
Kế hoạch kết thúc tình trạng khẩn cấp theo hướng dẫn của WHO mà Bộ Y tế đang tiến hành xây dựng.
Sẽ là kim chỉ nam cho công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới tại Việt Nam.
Tính đến sáng ngày 9 tháng 4 giờ Việt Nam, thế giới ghi nhận hơn 497,38 triệu ca mắc COVID-19.
Trong số đó, có gần 6,2 triệu ca tử vong, số ca hồi phục là hơn 433 triệu ca.
Trong 24 giờ qua, toàn thế giới có thêm hơn 1 triệu ca nhiễm.
Trong đó Hàn Quốc có số ca nhiễm mới cao nhất 205.289 ca.
Tiếp sau là Đức 169.454 ca và Pháp một trăm.
Đây cũng là ba nước duy nhất trên thế giới hiện có số ca nhiễm mới với mức 6 con số.
Mỹ hiện vẫn là nước chịu ảnh hưởng nhất của dịch Covid-19 với tổng số ca nhiễm hơn 82 triệu ca.
Và số ca tử vong là hơn 1 triệu người. Trong 24 giờ qua, Mỹ có 35.276 ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia y tế hàng đầu của Mỹ cảnh báo trong vài tuần tới.
Số ca mắc tại Mỹ sẽ bắt đầu tăng trở lại và có khả năng tăng mạnh vào mùa thu năm nay.
Ông bày tỏ hy vọng với chương trình tiêm phủ vaccine ngừa COVID-19, không có nhiều người phải nhập viện.
Theo ông Fauci, diễn biến dịch bệnh của Mỹ thường diễn ra theo sau nhiều nước khác như Anh.
Điển hình là BA2 và đã trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Mỹ sau Anh xác nhận biến thể tàng hình này.
Chiếm số đông các ca mắc mới tại quốc gia châu Âu này.
Cùng chung quan điểm cho rằng dịch bệnh COVID-19 có khả năng lây lan mạnh vào mùa thu năm nay.
Bộ trưởng Y tế Đức Karl Lauterbach cho rằng sẽ cần siết chặt.
Các biện pháp phòng dịch vào mùa thu này.
Chia sẻ với báo giới, Bộ trưởng Karl Lauterbach khẳng định rằng chắc chắn sẽ có thêm làn sóng dịch vào mùa thu năm nay.
Theo ông, chính phủ Đức có thể không có sự chuẩn bị tối ưu cho làn sóng dịch bệnh này.
Ông khẳng định quy định bắt buộc đeo khẩu trang sẽ có vai trò trong bảo vệ người dân nước này trước làn sóng dịch bệnh mới.
Trong bối cảnh còn khoảng cách tiêm chủng vaccine vẫn còn tồn tại.
Trước đó, Hạ viện Đức đã bác bỏ đề xuất về quy định bắt buộc phải đeo khẩu trang với người từ 60 tuổi trở lên.
Theo Viện Dịch tễ Robert Koch của Đức, sau khi số liều vaccine được tiêm đạt mức đỉnh gần 7,6 triệu liều vào cuối năm 2021.
Con số này đã nhanh chóng giảm xuống 284.551 liều một tuần.
Đến nay, khoảng 49 triệu người tại Đức đã tiêm ít nhất một mũi vaccine, trong khi vẫn còn 19,5 triệu người vẫn chưa tiêm chủng.